Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đức Tuân sinh năm 1974.
Trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, nguyên tổng giám đốc công ty đầu tư bất động sản Thăng Long Land, theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào tháng 11 năm 2023, bằng các thủ đoạn gian dối, Nguyễn Đức Tuân đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền 500 triệu đồng.
Của ông Nguyễn Hữu An ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định để chạy lo việc xin giấy phép khai thác mỏ săn lấp mặt bằng.
Sau khi đã nhận tiền từ bị hại, Tuân đã chiếm đoạt và sử dụng vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Quá trình điều tra, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định ra quyết định truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cho đến nay thì bị phát hiện và bắt giữ.